Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã đến thành phố Nam Ninh, Quảng Tây.
Tham dự Hội trợ Trung Quốc ASEAN CA Expo, Hội nghị thượng đỉnh thương mại và đầu tư Trung Quốc ASEAN CABIS lần thứ 13.
Đây là hoạt động mở đầu trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày mười đến ngày 15 tháng 9, theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại sân bay Usu Nam Ninh có Ủy viên Dự khuyết Trung ương.
Phó Chủ tịch Khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Lam Thiên Lập, lãnh đạo tỉnh Quảng Tây.
Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Nam Ninh Phạm Thanh Bình.
Và cán bộ Tổng lãnh sự quán cùng đông đảo cộng đồng người Việt Nam tại Nam Ninh.
Tại Quảng Tây, dự kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo ASEAN dự lễ khai mạc Hội chợ Trung Quốc.
ASEAN K Expo và Hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN CABIS lần thứ 13.
Tham quan khu triển lãm gian hàng hợp tác ASEAN Trung Quốc, khu gian hàng thương mại của doanh nghiệp Việt Nam.
Và các quốc gia tại hội chợ. Dự lễ khai trương khu gian hàng quốc gia danh dự, chủ đề Thành phố đẹp.
Chủ trì hội nghị bàn tròn đối thoại với các giám đốc điều hành, các doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc.
Thăm trường Dục Tài là khu học xá Trung ương Việt Nam, thăm vườn kiểu mẫu nông nghiệp hiện đại Bát Quế Điền Viên.
Bên lề hội chợ, dự kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gặp Phó Thủ tướng Quốc vụ Viện Trung Quốc Trương Cao Lệ.
Tiếp Bí thư Khu ủy Quảng Tây Bành Thanh Hoa.